Tội phạm về ma túy công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa liên tiếp bóc gỡ hai vụ án ma túy, bắt 4 đối tượng, thu giữ hơn 600 gram ma túy tổng hợp.
Ngày 21 tháng 12 năm 2017, sau gần một tháng thành lập chuyên án ma túy, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Lào Cai đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Miền, sinh năm 1900.
Trú tại phường Xuân Sơn, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh, có hành vi vận chuyển 5 gói ni lông đựng ma túy tổng hợp, tổng trọng lượng 410 g.
Ngoài ra còn thu giữ một xe ô tô nhãn hiệu CX-5 biển kiểm soát 14A 22515, hai điện thoại di động và 7 triệu đồng.
Trước đó, khoảng 2 giờ sáng ngày 20 tháng 12 năm 2017, qua quá trình ra soát khoanh vùng các đối tượng có dấu hiệu tội phạm về ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đã thực hiện lệnh bắt và khám xét khẩn cấp tại số nhà 013 đường Nguyễn Thị Định, tổ 10, phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai.
Qua đó bắt giữ ba đối tượng gồm Vũ Đại Dương sinh năm 1996.
Trú tại tổ 19A, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai, La Văn Hào sinh năm 1999 và Nguyễn Quang Thành sinh năm 1987, cùng trú tại huyện Sapa, có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 7 túi ma túy tổng hợp các loại, trọng lượng gần 200 gram, 3 điện thoại di động và 19 triệu 500 nghìn đồng.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng, vào ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phối hợp với Công an huyện Đức Trọng đã bắt quả tang Vi Quốc Dũng.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Trú tại thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên, mang ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh lên Lâm Đồng tiêu thụ.
Qua khám xét phòng Dũng vừa thuê trọ tại khu vực gần sân bay Liên Khương, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Cảnh sát thu được gần 100 gram ma túy đá đựng trong 6 túi ni lông, một cân điện tử, một mã tấu và dụng cụ sử dụng ma túy đá.
Bước đầu Vi Quốc Dũng khai nhận mua ma túy đá từ thành phố Hồ Chí Minh lên Lâm Đồng nhằm mục đích bán trong dịp lễ hội để kiếm lời.
Hiện công an đang tạm giữ Vi Quốc Dũng để điều tra.
25 năm tù giam là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Hưng Yên đã tuyên phạt cho bốn bị cáo về hành vi giết người.
Vụ án xảy ra tại thôn 3 xã Ông Đình, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên vào ngày 12 tháng 7 năm 2000.
Theo cáo trạng, do nghi ngờ Lê Đình Vũ ở thôn 3 xã Ông Đình, huyện Khoái Châu bán ma túy ẩm cho mình không sử dụng được.
Nên các đối tượng gồm Phan Văn Mạnh, Nguyễn Đình Doãn, Nguyễn Quang Bằng và Nguyễn Đắc Trường cùng chú ở huyện Khói Châu đã mang súng và tuyếp sắt có gắn dao nhọn đến nhà Vũ.
Trong lúc xô xát, các đối tượng đã dùng súng bắn khiến Vũ bị thương tích với tỷ lệ tổn thương là 12.
Thưa quý vị và các bạn, Giáng sinh đã đến rất gần và vì là ngày Chủ nhật nên lượng người dân đi lại vui chơi dự báo sẽ gia tăng.
Và để chuẩn bị cho sự kiện này thì Công an thành phố Hà Nội đã triển khai nhiều phương án, giải pháp đồng bộ nhằm tăng cường các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Để người dân có một đêm Giáng sinh an lành, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.

công an tp hà nội đã triển khai nhiều phương án giải pháp đồng bộ nhằm tăng cường các biện pháp đồng bộ nhằm tăng cường các biện pháp đồng bộ
công an tp hà nội đã triển khai nhiều phương án giải pháp đồng bộ nhằm tăng cường các biện pháp đồng bộ nhằm tăng cường các biện pháp đồng bộ nhằm tăng cường các biện pháp đồng bộ
công an tp hà nội đã triển khai nhiều phương án giải pháp đồng bộ nhằm tăng cường các biện pháp đồng bộ nhằm tăng cường các biện pháp đồng bộ nhằm tăng cường các biện pháp đồng bộ nhằm tăng cường các biện pháp đồng bộ
công an tp hà nội đã triển khai nhiều phương án giải pháp đồng bộ nhằm tăng cường các biện pháp đồng bộ nhằm tăng cường các biện pháp đồng bộ nhằm tăng cường các biện pháp đồng bộ
công an tp hà nội đã triển khai nhiều phương án giải pháp đồng bộ nhằm tăng cường các biện pháp đồng bộ nhằm tăng cường các biện pháp đồng bộ nhằm tăng cường các biện pháp đồng bộ nhằm tăng cường các biện pháp đồng bộ nhằm tăng cường các biện pháp đồng bộ nhằm tăng cường các biện pháp đồng bộ nhằm tăng cường các biện pháp đồng bộ nhằm tăng cường các biện pháp đồng bộ nhằm tăng cường các biện pháp đồng bộ nhằm tăng cường các biện pháp đồng bộ nhằm tăng cường các biện pháp đồng bộ nhằm tăng cường các biện pháp đồng bộ nhằm
Tổ chức lễ hội thì một trong những chương trình có ý nghĩa điểm nhấn của Festival Hoa năm nay là.
Là các không gian do Hiệp hội Hoa Đà Lạt chủ trì.
Không gian hoa gồm 20 tiểu cảnh sử dụng hàng nghìn chậu hoa tươi đặc trưng của Đà Lạt.
Tạo thành không gian hoa nghệ thuật quanh Hồ Xuân Hương, cầu Ông Đạo.
Con đường tranh nghệ thuật Lê Đại Hành, Nguyễn Văn Cừ, đài phun nước trước chợ Đà Lạt.
Đến thời điểm này thì hoa đã xuống phố.
Nhiều không gian hoa, tiểu cảnh hoa đã được định hình, bài trí.
Mặc dù chưa chính thức khai trương nhưng đã thu hút khá đông du khách tham quan.
Các điểm du lịch, khách sạn, địa điểm công cộng cũng đang được người dân trang trí.
Bởi nhiều loài hoa rực rỡ.
Tại phố trà, cà phê, rượu vang và đặc sản Đà Lạt trên đường Hồ Tùng Mậu.
Hơn 20 gian hàng cũng đang được công nhân gấp rút hoàn thiện.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự trong suốt những ngày diễn ra lễ hội.
Cũng đã được lên phương án chi tiết để đảm bảo an toàn cho người dân và du khách.
Thưa quý vị và các bạn, gần 2.000 hộ dân khu đô thị mới Tân Tây Đô.
Huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội phải sử dụng nước nhiễm arsen, amoni.
Vượt tiêu chuẩn cho phép đã nhiều năm nay.
Mong mỏi của người dân về một nguồn nước sạch vẫn chỉ thể hiện trên những tờ đơn kêu cứu.
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Để hiểu rõ hơn về sự việc.
Không dám sử dụng nước sinh hoạt có sẵn.
Gia đình bà Thủy đã đầu tư tới 2 tầng lọc nước.
Nhưng kết quả vẫn khiến gia đình bà và nhiều người dân không yên tâm.
Về chất lượng nguồn nước sinh hoạt đang dùng.
Thì nhà tôi đã trước hết là mua hai cái máy lọc tổng, gọi là lọc tổng.
Thì cái nước thông qua lọc tổng đó thì để dùng tắm này, giặt này và rửa rau.
Sinh hoạt hàng ngày.
Nhưng còn khi ăn và uống thì lại phải qua một cái lượt máy tinh khiết kia nữa.
Thì mới dám dùng để ăn.
Nhưng vẫn chưa thực sự an toàn.
Vì vậy mà chúng tôi cũng vẫn rất là đang lo lắng.
Nhiều khi chúng tôi cũng cứ vui nói với nhau đấy là mình về tận thủ đô sống rồi.
Mà vẫn còn phải dùng nước bẩn.
Và cái khát khao cháy bỏng của cư dân Tân Tây Đô chúng tôi bây giờ là làm sao có nước sạch để dùng.
Nếu nước không qua thiết bị lọc thì kết quả là như thế này.
Người dân không dám dùng nước để uống.
Điều đó đồng nghĩa với việc tiền mua nước tại nhà máy vẫn phải đóng.
Còn tiền mua nước đóng chai để uống thì vẫn phải phát sinh.
Nói chung là tất cả mọi người ở đây ai cũng cảm thấy rất là bức xúc.
Nhà nhà vác bình, người người vác bình.
Nhưng bây giờ làm thế nào?
Dân cũng chỉ biết hàng tháng đi đóng tiền nước.
Còn nước bình thì vẫn mua.
Nước uống vẫn mua, nước ăn vẫn mua.
Thế còn cái nước coi như đây là nước nói thật.
Nói mà là nói quá đáng nhé.
Nước này chỉ có để dùng để xả bồn cầu.
Không thể làm dùng làm cái gì.
Kể cả ăn uống rửa ráy.
Tắm cho con thì con bị ngứa.
Rửa rau ăn thì nó vẫn còn tồn dư của cái nước bẩn.
Chứ làm sao mà sạch được.
Hiện người dân khu đô thị Tân Tây Đô đang sử dụng nước.
Do công ty cổ phần đầu tư công nghệ môi trường Việt Nam.
Quản lý, sản xuất và bán nước cho cư dân trong khu đô thị.
Theo kết quả kiểm tra chất lượng nước gần nhất.
Vào ngày 3 tháng 10 năm 2000.
Hàm lượng arsen có trong nước tại khu đô thị Tân Tây Đô.
Chưa qua thiết bị lọc là 0,02 mg trên một lít.
Gấp 2 lần so với tiêu chuẩn của Bộ Y tế. Anh có thấy thực tế là cái nguồn nước ở đây của mình có đúng là bị nhiễm arsen và amoni không ạ? Vâng, đúng rồi ạ. Ở khu vực ngoài đó có cái kết quả xét nghiệm thì cũng có và gửi cái kết quả xét nghiệm vào đối với chính quyền địa phương. Thì trong cái kết
Có những cái mục mà ghi là cái kết quả của từng loại, nhưng mà đối với việc chính quyền địa phương nắm được là cái chất lượng có đảm bảo hay không thì mặt chính quyền địa phương này.
Tiền mất tật mang.
Chính là hoàn cảnh của gần 2.000 hộ dân nơi đây.
Quyền lợi của họ không được đảm bảo.
Bởi chính quyền địa phương không nắm được.
Còn đơn vị cung cấp dịch vụ.
Thì làm ngơ với trách nhiệm của mình.
Lời kêu cứu của người dân là có cơ sở.
Tuy nhiên, đến bao giờ họ mới được đảm bảo quyền lợi?
Thì chưa hề có.
Liên tiếp xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trong ngày hôm qua.
Muôn màu cuộc sống sẽ đưa quý vị đến gặp gỡ cụ bà đẹp nhất thế giới tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Sau đây là những tin tức giao thông đáng chú ý.
Với hình thức hóa trang ghi hình vào báo chốt cảnh sát giao thông để xử lý.
Thì hàng chục trường hợp xe khách vi phạm bị xử lý với các lỗi dừng đỗ đón trả khách.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán.
Bắt đầu từ sáng ngày hôm qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Đã triển khai xử lý các phương tiện xe khách vi phạm.
Chỉ trong 2 giờ đồng hồ vào buổi sáng cùng ngày.
Thì chốt xử lý của đội cảnh sát giao thông số 14 trên đường Giải Phóng.
Đã phát hiện và xử lý hơn 20 trường hợp vi phạm.
Để công tác xử lý đạt hiệu quả thì lực lượng chức năng đã cử một số cán bộ mặc thường phục.
Ghi hình lại các xe vi phạm, sau đó thì báo lại với tổ xử lý.
Với những lỗi được ghi lại hình ảnh rõ ràng thì các lái xe đều nghiêm túc chấp hành nộp phạt.
Và tất cả những hình ảnh phương tiện vi phạm đều được lưu giữ.
Thông báo kịp thời cho các tổ công tác làm nhiệm vụ để dừng xe kiểm tra xử phạt.
Vào chiều ngày hôm qua, Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội cho biết.
Cơ quan điều tra đang làm rõ vụ ẩu đả trên phố Triệu Việt Vương.
Sau khi xảy ra vụ tai nạn liên hoàn giữa xe ô tô Mercedes và nhiều phương tiện.
Theo lực lượng cảnh sát thì vào tối ngày 21 tháng 12, xe ô tô Mercedes biển 30A.
Lưu thông dọc phố Huế thì xảy ra va chạm với một xe máy.
Sau đó những thanh niên trên xe máy đã chặn ô tô, mở cửa rồi tấn công.
Và tìm cách lôi tài xế ra ngoài.
Lái xe Mercedes cố thủ trong cabin rồi nhấn ga lùi xế hộp.
Và xảy ra va chạm với ô tô phía sau.
Tiếp đó thì tài xế tăng ga chạy qua nhiều tuyến phố va vào nhiều phương tiện trên đường.
Đến phố Triệu Việt Vương, phường Bùi Thị Xuân, xế hộp này đã bị người dân chặn lại.
Trong lúc chờ cảnh sát thì một nam thanh niên xuất hiện dùng dao uy hiếp.
Những người được cho là đã đánh tài xế Mercedes.
Ngay sau đó, cảnh sát 113 cùng công an phường Sở Tại đã có mặt.
Và đưa tài xế cùng người cầm hung khí về trụ sở.
Chỉ trong ngày hôm qua, nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra.
Làm 5 người tử vong.
Và thông tin chi tiết các vụ việc sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Sáng sớm ngày 22 tháng 12, xe khách 46 chỗ biển kiểm soát 92B 00516 lưu thông trên đường.
Thì va chạm với xe tải cầu mang biển kiểm soát 92C 12380 đang hỏng máy đậu bên đường.
Vụ tai nạn khiến hai người trên xe khách tử vong tại chỗ.
Gồm một hành khách và một lái phụ, xe khách và xe tải cầu hư hỏng nặng.
Tại Trà Vinh, chiều ngày 22 tháng 12, hai thanh niên.
Xe máy mang biển kiểm soát 65 P5 3981 đang lưu thông trên đường.
Thì bất ngờ va chạm với xe ô tô tải mang biển kiểm soát 83C 04906 lưu thông chiều ngược lại.
Vụ va chạm khiến hai thanh niên tử vong tại chỗ.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được các lực lượng chức năng điều tra.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng chức năng quận 9 cho biết.
Đang điều tra nguyên nhân một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khiến một người tử vong xảy ra trên địa bàn.
Sáng sớm ngày 22 tháng 12, xe máy mang biển kiểm soát 59 F4.
năm nghìn năm mươi bốn lưu thông trên đường nguyễn duy trinh
Thì xảy ra va chạm với xe container chạy ngược chiều.
Tài xế xe máy tử vong tại chỗ.
Lái xe container ngay sau tai nạn đã nhấn ga bỏ chạy.
Để phục vụ công tác điều tra, lực lượng chức năng đang truy tìm xe container liên quan.
ba nghìn ba trăm mười là số trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ của cục và địa phương.
Đã kiểm tra xử lý trên toàn quốc trong ngày 22 tháng 12.
Thưa quý vị và các bạn.
Hội An thì không chỉ cuốn hút du khách.
Với nét kiến trúc cổ kính của những khu phố cổ.
Với những chiếc đèn lồng và cả những món ăn ngon.
Mà còn bởi sự thân thiện và mến khách của người dân nơi đây.
Và với những ai đã có dịp tham quan sông Hoài.
Thì điều ấn tượng với một cụ bà đã gần 70 tuổi.
Làm nghề chèo đò chở khách du lịch.
Điều đặc biệt là bà có một đôi mắt tuyệt đẹp.
Và khi nhìn vào đôi mắt ấy thì người ta có thể nhận ra.
Tâm hồn vô cùng đôn hậu của người phụ nữ Việt Nam.
Vâng, đó chính là cụ bà Bùi Thị Song.
Bà nổi tiếng từ bức ảnh chân dung Nụ cười ẩn giấu của nhiếp ảnh gia người Pháp Rehan. Và từ bức ảnh này thì nhiều tạp chí danh tiếng trên.
Đã ca ngợi đây là cụ bà đẹp nhất thế giới.
Năm 2011, tôi đang đi bộ trên phố ở Hội An.
Nhìn thấy rất nhiều người phụ nữ.
Trên những chiếc ghe chèo đò và chở khách du lịch.
Tôi bước lại gần một chiếc ghe và đã gặp mẹ Song.
Mẹ Song với đôi mắt rất đẹp, có hồn.
Đã thu hút sự chú ý của tôi.
sau đó tôi đã gặp mẹ song
Tôi đã lên thuyền của mẹ và đi khoảng 30 phút trên sông.
Và tôi đã chụp được rất nhiều ảnh về mẹ.
Sau đó tôi đã đưa cho mẹ xem ảnh.
Và mẹ nói, già rồi.
Nhưng tôi nói, không, bà rất đẹp.
2 năm sau đó thì tôi muốn chọn một bức ảnh.
Để làm bìa cho cuốn sách ảnh về Việt Nam.
Một bức ảnh giới thiệu về Việt Nam.
Thể hiện con người Việt Nam.
Và tôi nhận ra đó sẽ là bức ảnh của mẹ Song.
Bức ảnh đã trở nên rất nổi tiếng.
và bức ảnh đã trở nên rất nổi tiếng
Famous. Họ đi tới họ cũng tìm bò.
Cô Bò là người nổi tiếng.
Ai đi tới là xin bà cho con xin bức ảnh hoài.
Là vui lắm.
Đã gần 50 năm mưu sinh bằng nghề chèo đò chở khách trên sông Hoài.
Dấu vết thời gian với sự lam lũ vất vả.
Hằn in trên khuôn mặt của cụ bà đã ở cái tuổi gần 70.
Thế nhưng bất cứ ai gặp bà Sông.
Dường như đều được lan tỏa niềm vui.
Sự lạc quan.
Và bị cuốn hút bởi vẻ đẹp kỳ lạ.
Toát lên từ ánh mắt và nụ cười của bà. Biết hết trơn Hòa Sang là ở đây họ cũng biết cái Hòa Sang đó rồi. Bỏ người hiền mà môi trừ nó ông ba ứng dành giật nó bỏ không ơn khách.
Kể từ sau bức ảnh.
Chân dung Nụ cười ẩn giấu.
Cuộc đời của bà Sông đã trải qua những biến cố.
Khi chứng kiến sự ra đi của con trai.
Và tiếp đó là người chồng.
Ánh mắt đượm buồn.
Nhưng vẫn nụ cười ấy.
Bà đón tiếp chúng tôi.
Nhưng mình đã cái cực là mình nhận rồi.
Là mình phải cười lên ra mọi người để vui với mình, thắng vui.
Bà Sông vẫn thấy mình còn khỏe để làm việc.
Vì với bà, sống là phải lao động.
Hơn thế, nghề chèo đò mang lại cho bà niềm vui.
Bất chấp sự khắc nghiệt của thời gian, tuổi tác.
Những biến cố cuộc đời.
Và những gánh nặng mưu.

Có những cái đẹp mãi trường tồn.
Ấn tượng và ấm áp.
Đó chính là vẻ đẹp của tâm hồn.
Cuba đẹp nhất thế giới.
Bùi Thị Sông.
Như nhiều tạp chí danh tiếng ca ngợi.
là minh chứng cho điều đó.